ASEAN trở thành một cộng đồng không có các rào cản đối với người khuyết tật. Trong phần điểm đến tuần này thì mời quý vị và các bạn cùng ghé thăm một địa danh được mệnh danh là thiên đường nghỉ dưỡng ở Philippines, cao nguyên Tagaytay.
Đây là nơi du khách có thể tận hưởng một cách trọn vẹn vẻ đẹp của thiên nhiên hoang dã, nơi không gian luôn trong lành, mát mẻ quanh năm.
Tagaytay còn có những ngôi làng cổ kính, xinh xắn cùng với những công trình kiến trúc tuyệt đẹp sẽ níu chân du khách khi một lần ghé thăm.
Được ví như Đà Lạt của Việt Nam, cao nguyên Tagaytay nằm nép mình vào một góc khá hẻo lánh của rặng núi Tagaytay, cách thủ đô Manila khoảng 60 km.
Với khí hậu mát mẻ, trong lành, sương mù phủ quanh năm, đây là điểm đến thích hợp dành cho những du khách muốn tránh xa sự ồn ào, náo nhiệt ở Manila.
Đặt chân đến cao nguyên Tagaytay, du khách sẽ thực sự choáng ngợp bởi phong cảnh thiên nhiên nơi đây.
Với tầm nhìn hoàn hảo từ vị trí đỉnh núi Tagaytay Ridge.
Du khách có thể chiêm ngưỡng vịnh Manila ở phía bắc, hồ Taal rực rỡ dưới ánh mặt trời ở phía nam hay hồ Laguna de Bay lãng mạn nằm ở phía đông.
Một trong những điểm đến nổi tiếng nhất của Tagaytay chính là núi lửa trong hồ và hồ trên núi Ta.
Nằm trong lòng hồ Tha trên ngọn núi lửa đã ngủ hơn 40 năm, được mang luôn tên của hồ và thường được gọi là hồ trong hồ.
Du khách có thể thuê thuyền đi dạo trên hồ, ngắm cảnh bình minh hay hoàng hôn.
Trên cao, những đám mây trắng nõn bay trong trời xanh, còn dưới lòng hồ, sương mù lất phất, tạo nên một khung cảnh huyền ảo.
Tagaytay được thiên nhiên yêu ái cho nhiều tài nguyên thiên nhiên quý giá, vừa có rừng vàng, vừa có biển bạc.
Bao phủ cao nguyên này là cả một màu xanh của núi rừng và màu của nước trong xanh như ngọc.
Do khí hậu mát mẻ trong lành, phương tiện đi lại dễ dàng, nên phần lớn những người giàu tại Manila.
Sở hữu một căn nhà thứ hai tại Tagaytay để thư giãn vào những ngày cuối tuần.
Thời điểm lý tưởng nhất để đến thăm Tagaytay là vào khoảng tháng 5.
Lúc này thời tiết đẹp, trong xanh nên có thể dễ dàng đến gần khám phá lòng hồ núi lửa.
Chính vì phong cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp và hoang sơ nên Tagaytay được coi là niềm tự hào của du lịch Philippines.
Đến với cao nguyên Tagaytay, du khách chắc chắn sẽ có thêm nhiều trải nghiệm lý thú và khó quên.